Đúng 14 giờ ngày 8 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã tới sân bay quốc gia Kazan, thành phố Kazan, Cộng hòa Tatarstan, Liên bang Nga, bắt đầu thăm chính thức Liên bang Nga.
Theo lời mời của Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Matvienko, Chủ tịch Duma Quốc gia Liên bang Nga Volodin.
Ngày 1 tháng 3 năm 2001, Việt Nam và Liên bang Nga ký tuyên bố chung về quan hệ đối tác chiến lược.
Ngày 27 tháng 7 năm 2012, Việt Nam và Liên bang Nga ra tuyên bố chung về tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Tính đến tháng 2 năm 2019, Liên bang Nga đứng thứ 24 trong số các nước và vùng lãnh thổ đầu tư vào Việt Nam.
Với 127 dự án và tổng số vốn đăng ký trên 950 triệu đô la Mỹ.
Đầu tư của Nga tập trung chủ yếu vào lĩnh vực khai khoáng, dầu khí, công nghiệp chế biến chế tạo.
Quan hệ hữu nghị hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và Quốc hội Liên bang Liên bang Nga.
Phát triển tốt đẹp, hai bên duy trì thường xuyên nhiều hoạt động trao đổi đoàn cấp cao.
Tạo động lực mạnh mẽ cho việc phát triển quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội.
Qua đó góp phần tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Chiều ngày 8 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đã có cuộc gặp với ngài Farid Mukhametshin.
Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Cộng hòa Tatarstan.
Tại buổi tiếp, ngài Mohamed Sin vinh dự và vui mừng được đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam đến thăm thành phố Kazan.
Ngài Mohamed Sin đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội đến Liên bang Nga.
Đúng vào dịp cả hai nước đang có nhiều hoạt động lớn thiết thực và đầy ý nghĩa lịch sử.
Kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về những nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga 1994.
một nghìn chín trăm chín mươi bốn hai nghìn mười chín và trước thêm bảy mươi năm thiết lập quan hệ ngoại giao việt nam liên bang nga
Vào tháng 1 năm 2020. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam luôn coi trọng.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện với Liên bang Nga, coi đây là một trong những ưu tiên hàng đầu.
Trong chính sách đối ngoại của Việt Nam. Mong rằng thời gian tới sẽ chứng kiến mối quan hệ kết nghĩa.
Tương tự giữa thành phố Kazan với các thành phố tại Việt Nam, giữa Cộng hòa Tatarstan với các địa phương.
Tại Việt Nam. Hai nhà lãnh đạo cũng trao đổi về đặc thù trong hoạt động nghị viện hai bên.
Nhấn mạnh hợp tác giữa cơ quan nghị viện của hai nước giữ vị trí quan trọng trong quan hệ đối tác.
Chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga. Hội đồng Nhà nước Tatarstan cùng với Duma Quốc gia.
Và Hội đồng Liên bang Liên bang Nga sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Quốc hội Việt Nam giám sát, thúc đẩy.
Triển khai hiệu quả các thỏa thuận hợp tác đạt được giữa hai nước, thúc đẩy việc trao đổi đoàn.
Giữa Hội đồng Nhà nước Tatarstan và Quốc hội Việt Nam tích cực trao đổi, ủng hộ lẫn nhau đối.
Với những vấn đề mà hai bên quan tâm, thúc đẩy hợp tác địa phương và giao lưu nhân dân. Trước đó.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đã đến thăm cơ quan xúc tiến đầu tư của Tatarstan.
Vào chiều tối ngày 8 tháng 12 theo giờ địa phương, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã đến thăm.
Nhà hữu nghị các dân tộc Tatarstan, gặp gỡ cộng đồng người Việt Nam tại Kazan, Cộng hòa Tatarstan.
Liên bang Nga. Tham dự có đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính.
Phủ. Phát biểu tại cuộc gặp, Chủ tịch Quốc hội đã chia sẻ về tình hình kinh tế xã hội Việt Nam thời.
Gian qua, Chủ tịch Quốc hội cũng nêu rõ quan điểm của Đảng và Nhà nước về vấn đề Biển Đông.
Về những kiến nghị của bà con, Chủ tịch Quốc hội nêu rõ chủ trương của Đảng, Nhà nước là luôn mở rộng.
Cánh cửa tiếp nhận những trí thức được đào tạo bài bản, mong các lưu học sinh tiếp tục học tập tốt.
Tích lũy những kiến thức để sau này về nước sẽ là những ứng cử viên sáng giá cho những vị trí việc.
Phù hợp với nguyện vọng và khả năng của mình.